Tại Hội nghị Trung ương 8 vừa qua, 100% đại biểu tiến cử Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào cương vị Chủ tịch nước.
Sự tín nhiệm của Trung ương Đảng, thể hiện sự đồng lòng, ủng hộ và kỳ vọng của người dân cả nước.
Được tin đồng chí được Quốc hội bầu với số tín nhiệm cao như thế để mà làm chủ tịch nước.
Thì chúng tôi rất là tin tưởng và kính chúc là đồng chí luôn có nhiều sức khỏe để mà hoàn thành cái trọng trách của mình.
Mà trong đó sẽ góp phần là tích cực trong cái việc mà củng cố cái tổ chức của mình.
Là một cử tri của khu phố 2, phường 15, quận 10, chúng tôi rất phấn khởi.
Được Quốc hội là bầu.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng là Chủ tịch nước.
Đây là một cái trọng trách rất lớn đối với đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tôi mong rằng là đồng chí Nguyễn Phú Trọng luôn luôn giữ gìn sức khỏe để phát huy được cái tinh thần mà Quốc hội đã bầu.
Và làm tròn trách nhiệm của một chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sáng nay, Quốc hội đã bầu đồng chí Nguyễn Phú Trọng vào chức vụ là Chủ tịch nước.
Chúng tôi rất là phấn khởi và rất là vui mừng.
Và mong đồng chí.
Có nhiều sức khỏe để chỉ đạo về công tác phòng chống tham nhũng.
Đó là một cái mong muốn mà nhân dân rất là đặt niềm tin vào đồng chí Tổng Bí thư kiêm Chủ tịch nước.
Như cá nhân tôi thì rất là mong muốn làm sao đó khi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Vừa là Tổng Bí thư, vừa là Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thì làm tốt, làm sao đời sống nhân dân được nâng lên, kinh tế xã hội được phát triển.
Rồi nghe là quốc phòng được ổn định.
Cái chống các cái tệ nạn mà nhất là cái tham nhũng hiện nay.
Nó làm cho nghe là ảnh hưởng đến Đảng và nhà nước.